Mặc dù hàng năm nhà nước đã cấp ngân sách để hỗ trợ các địa phương thực hiện chỉ thị 11 của Bộ Chính trị khóa 8 về mua và đọc báo Đảng, nhưng hiện nay ngay tại thành phố Hồ Chí Minh, nhiều tổ chức cơ sở Đảng vẫn không thực hiện nghiêm chỉ thị này. Vậy nguyên nhân xuất phát từ đâu? Mời quý vị và các bạn theo dõi phóng sự sau đây.
Hiện nay, nhiều tỉnh, thành phố đã thực hiện đúng nguyên tắc, đúng mục đích cấp kinh phí, đầy đủ kinh phí cho các địa phương để mỗi chi bộ Đảng và mỗi tổ chức chính trị xã hội mua ít nhất một tờ báo, tạp chí của Đảng.
Tuy nhiên, hiện nay tại Thành phố Hồ Chí Minh vẫn còn nhiều cấp ủy Đảng chưa quán triệt triển khai nghiêm túc chỉ thị, đôi khi còn có hiện tượng xem nhẹ việc mua và đọc báo, tạp chí của Đảng.
Hiện nay thì trên toàn địa bàn phường thì được cấp có một tờ báo Nhân dân để cho đảng ủy theo dõi và đọc tin tức mỗi ngày thôi.
Theo tinh thần của chỉ thị 11 đó thì Đảng có một cái kinh phí cung cấp báo Nhân Dân cho đảng viên, cán bộ nhân dân.
Được đọc và biết tình hình.
Nhưng mà cái quỹ đó đến bây giờ đó thì thực tế thì cái báo nó cũng không có được phát hành rộng rãi.
Thì đề nghị Đảng nên kiểm tra lại với cái quỹ đó thì các địa phương, nhất là các cấp ủy Đảng xem coi như đã thực hiện như thế nào.
Không được quán triệt và đọc báo Đảng, nhiều đảng viên rất bức xúc.
Vì hiện nay trên mạng xã hội, nhiều thông tin không được kiểm chứng, xuyên tạc, thậm chí còn có biểu hiện tự diễn biến, tự chuyển hóa.
Lôi kéo kích động nhân dân.
Trong khi đó, báo Nhân dân, tạp chí Cộng sản là những tờ báo chính thống, truyền tải thông tin và chủ trương chính sách của Đảng đến với người dân.
Lại chưa đến được các cơ sở Đảng.
Báo Nhân Dân thì chưa có thực hiện cái chế độ mà cấp cho bất cứ cấp nào.
Thí dụ như ở đây tôi biết là ở phường cũng vậy mà hay là ở khu phố, tôi là bí thư đảng ủy bộ phận.
Rồi bí thư một chi bộ trong 6 chi bộ của trong cái đảng ủy này cũng không có chi bộ nào.
Đảng bộ chúng tôi không có được cấp báo Nhân Dân.
Chỉ thị 11 về múa và đọc báo Đảng thì ở cấp chi bộ chúng tôi là thực hiện theo hướng dẫn của ba thành ủy.
Ban tổ chức thành ủy cũng như là quận ủy và đảng ủy phường là chúng tôi hàng tháng đều sinh hoạt định kỳ.
Và lấy thông tin trên báo Sài Gòn Giải Phóng, tức là báo địa phương của thành phố Hồ Chí Minh.
Còn báo Nhân Dân thì chúng tôi không có.
Để phản ánh kịp thời, đúng đắn ý chí, nguyện vọng cùng những thành tích sáng kiến.
Kinh nghiệm của các tầng lớp nhân dân.
Trong công cuộc xây dựng và bảo vệ Tổ quốc.
Thiết nghĩ các cấp ủy Đảng của Thành phố Hồ Chí Minh cần phải sớm vào cuộc kiểm tra làm rõ những nguyên nhân dẫn đến thực tế này.
Để mỗi chi bộ Đảng, mỗi cơ sở Đảng luôn nắm được chủ trương, đường lối của Đảng và Nhà nước thông qua tờ báo Đảng.